Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội và các đơn vị, tổ chức, cá nhân có liên quan, khởi tố vụ án buôn lậu xảy ra tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Căn cứ kết quả điều tra, xác minh và kết quả thu thập tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định trong quá trình thực hiện chương trình mới, thay thế, bổ sung, chăm sóc cây xanh trên địa bàn thành phố Hà Nội, các đối tượng liên quan tại ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, chủ đầu tư, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội, đơn vị được đặt hàng, công ty cổ phần định giá và dịch vụ tài chính Việt Nam, đơn vị tư vấn thẩm định giá và một số đối.
Tượng khác đã có hành vi thông đồng, nâng khống giá trị cây, hợp thức hồ sơ dự toán để phê duyệt đặt hàng làm căn cứ thanh quyết toán trái quy định pháp luật, gây thiệt hại tài sản nhà nước khoảng 30 tỷ đồng.
Ngoài ra còn xác định một số cây trồng mới, thay thế, bổ sung được các đối tượng nhập lậu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cùng với quyết định khởi tố vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam 6 đối tượng.
Nguyễn Xuân Hành, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội. 2.
Đỗ Quang Tiến, giám đốc xí nghiệp cây xanh, cây hoa, cây cảnh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Hà Nội.
Đỗ Khắc Tú Anh, Phó trưởng phòng Tài chính kế toán, Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Bốn. Nguyễn Thị Ngọc Lâm, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Định giá và Dịch vụ Tài chính Việt Nam. 5.
Nguyễn Tuấn Nghĩa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển Vì Nhân dân.
Kiều Thị Thúy, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển Vì Nhân dân.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Hoàng Đình Văn, giám đốc công ty Hoàng Anh Phát về tội buôn lậu.
Theo quy định tại Điều 188 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt đề, mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định.
Thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.